Thông tin mới nhất liên quan đến vụ tai nạn giao thông khiến ba người trong một gia đình tử vong vào đêm ngày hôm qua tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với tài xế Nguyễn Quốc Thịnh, sinh năm một nghìn.
Trú tại số nhà 9 đường Đào Sư Tích, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, là cán bộ Ban Quản lý Bảo trì Đường bộ Bắc Giang thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Để điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn gồm Nguyễn Mạnh Hưng sinh năm 1974, chú tổ dân phố Hòa Yên, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang, điều khiển xe máy.
Anh Hưng chở theo vợ là Dương Thị Quyên sinh năm 1978 và con gái là cháu Nguyễn Thủy Dương sinh năm 2009 ở cùng địa chỉ.
Cơ quan công an xác định tài xế Thịnh đã sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Ở mức 0,604 mg trên một lít khí thở.
Không sử dụng các chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 24 giờ đêm ngày 2 tháng 6, Công an thành phố Bắc Giang nhận được tin báo tại ngã tư đường Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ.
Sau khi húc bay xe máy và ba người trên xe, chiếc ô tô tiếp tục lao lên vỉa hè, đâm một cây xanh đổ gục rồi quay ngang.
Sau vụ tai nạn, tài xế điều khiển xe ô tô chỉ bị xây sát nhẹ.
Liên quan đến vụ việc ở tỉnh thất Bồng Lai.
Hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ vào chiều tối ngày hôm qua.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra.
Và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố 6 bị can.
Cả 6 bị can cùng chú huyện Đức Hòa, tỉnh Long An bị khởi tố về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong đó 5 bị can bị bắt tạm giam, riêng Lê Tùng Vân được cho tại ngoại.
Nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo đó, bị can Lê Tùng Vân là người có vai trò tổ chức chỉ đạo để hai bị can Nhất Nguyên và Nhị Nguyên.
Tạo ra các tài khoản mạng xã hội, trong đó có hai kênh YouTube.
Chú Tiểu Thiền A Bên Bờ Vũ Trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Các tài khoản này đăng tải các video clip chứa nội dung vi phạm pháp luật.
Được dân mạng trong và ngoài nước theo dõi, chia sẻ, bình luận.
Gây ảnh hưởng xấu đến các tổ chức Phật giáo, uy tín của công an huyện Đức Hòa.
Gây bức xúc trong giới tăng ni Phật tử, tín đồ Phật giáo và dư luận xã hội.
Ngoài việc trực tiếp chỉ đạo, Lê Tùng Vân còn có những lời lẽ phát ngôn xuyên tạc giáo lý.
Xúi dục mọi người không tôn trọng tôn giáo và luật pháp.
Bị can Lê Tùng Vân cũng bị đề nghị truy tố theo các tình tiết tăng nặng vì phạm tội có tổ chức.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, hai đối tượng đã gây ra 14 vụ trộm cắp xe máy.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố và bắt tạm giam Hồ Văn Cảnh và Đặng Trần Văn Thông.
Cùng chú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để điều tra.
Từ tháng 4 đến cuối tháng 5, cả hai đã lên kế hoạch đột nhập vào các khu nhà trọ, khách sạn, căn hộ cao cấp.
Hai đối tượng chọn khung giờ từ 0 giờ đến 5 giờ sáng khi mọi người ngủ say để dễ gây án.
Sau khi tiếp cận xe máy, cả hai đã dắt xe từ thành phố Đà Nẵng vào tỉnh Quảng Nam.
Tại đây cả hai làm chìa khóa những chiếc xe tăng vật, sau đó giao bán trên trang Chợ Tốt.
Cá biệt có trường hợp cả hai trộm xe theo đơn đặt hàng của mối quen ở tỉnh Quảng Nam.
Đáng chú ý, cả hai đã tráo biển số qua lại với nhau để tránh bị phát hiện.
Tổng giá trị số tăng vật trộm cắp lên tới hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Và thi hành quyết định tạm giữ đối với hai đối tượng chuyên trà trộn vào siêu thị để.
Là Nguyễn Thị Hóa, chú tại tỉnh Bình Thuận và Nguyễn Phi Hùng, chú tại tỉnh Ninh Thuận.
Trong các ngày 28 tháng 5 và ngày 1 tháng 6, Hóa và Hùng và một đối tượng nam tên thường gọi là Nhi.
Chưa rõ lai lịch đã rủ nhau vào siêu thị ở khu đô thị Vĩnh Điểm Trung, thành phố Nha Trang để trộm cắp tài sản.
Sau khi quan sát thấy người dân nào đến mua hàng có mang túi sách sơ hở.
Các đối tượng sẽ tiếp cận để trộm điện thoại mang bán lấy tiền tiêu xài.
Và với thủ đoạn này, trong 2 ngày, các đối tượng đã lấy trộm được 3 điện thoại di động.
Sau khi khách hàng bị mất trộm trình báo, bộ phận an ninh của siêu thị đã kiểm tra hệ thống camera.
Phát hiện hai đối tượng Hóa và Hùng nên đã báo cho lực lượng công an đến bắt giữ.
Riêng đối tượng Nhi do đứng ở ngoài siêu thị nên đã trốn thoát.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự của công an thành phố vừa bắt giữ thành công một ổ nhóm thanh thiếu niên tuổi đời còn rất trẻ.
Mà hành vi thì vô cùng manh động, dùng vỏ chai bia để tấn công và cướp tài sản.
Đáng chú ý là nhóm đối tượng này dù đang là học sinh nhưng tụ tập thuê nhà trọ.
Rồi lập thành hội nhóm gây dối trật tự công cộng và cướp tài sản.
Đây là ba trong số 8 đối tượng đã gây ra vụ cướp xe máy lúc rạng sáng ngày 26 tháng 5.
Tại ngõ 559 Kim Ngưu, quận Hai Bà Trưng với tính chất manh.
đây là một trong số tám đối tượng đã gây ra vụ cướp xe máy lúc dạng sáng ngày hai mươi sáu tháng năm
tại ngõ năm trăm năm mươi chín kim nguyên
đây là một trong số tám đối tượng đã gây ra vụ cướp xe máy lúc dạng sáng ngày hai mươi sáu tháng năm
Là đi ăn cướp thì tự nhiên Khang hô lên là.
Lấy xe thì em thấy bạn Khánh chạy ra lấy xe lên và đi. Sau khi lấy được xe xong thì cả nhóm tự bàn bạc không, cháu cũng đồng ý theo đấy ạ. Ừ, bàn bạc nội dung như nào? Là cầm cái xe để bán đi để lo chi tiêu cho cả nhóm ạ. Lúc ấy thì sau khi uống rượu xong bọn cháu không tỉnh táo.
Bọn cháu không biết, nhưng mà đến lúc tỉnh rồi bọn cháu mới thấy đấy là hành vi sai.
Sau khi cướp được xe máy, chúng tháo biển kiểm soát xe vừa cướp được cất vào cốp.
Thống nhất sau 1 đến 2 ngày tới, khi thấy tình hình yên ắng sẽ mang xe đi bán.
Tuy nhiên, chưa kịp tiêu thụ tài sản thì các đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng còn rất ít tuổi, đều đang ở lứa tuổi học sinh khoảng từ 14 đến 17 tuổi.
Tụ tập thuê nhà trọ sống bầy đàn, chơi game, ăn nhậu rồi vi phạm pháp luật. Từ cái vụ án này thì tôi thấy rằng là đặc biệt là đối với các cái thành phố lớn mà bố mẹ đều có công việc rất là bận thì cần phải dành thời gian nhất định cho con mỗi ngày để có thời gian trao đổi, chia sẻ và lắng nghe tâm tư nguyện vọng của con, thậm chí là quan tâm đến các cái mối quan hệ của con, con chơi với ai, bạn là người như thế nào, để kịp thời mà phát hiện những cái biểu hiện tiêu cực.
Trong suy nghĩ của con và ngăn cản những cái ý định, và từ đó thì sẽ giúp giáo dục cho con trẻ của mình nó thành người tốt cho xã hội và tránh bị vướng vào các cái vòng lao lý. Vụ việc một lần nữa rung lên hồi chuông cảnh báo tới các phụ huynh trong việc quản lý.
Giáo dục con em mình, nhất là các em trong độ tuổi thành niên.
Bởi nếu không kịp thời ngăn chặn.
Các hành vi nông nổi của các em dẫn tới những hành vi vi phạm pháp luật và hậu quả để lại sẽ rất nặng nề.
Với hành vi hiếp dâm người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Phùng Văn Định, chú tại thôn Vạn Tải Tây, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 30 tháng 5, Phùng Văn Định điều khiển xe mô tô trên đường 5B.
theo hướng thị trấn nam sách về xã hồng phong
Xã Thái Tân. Đến đoạn đường vào thôn Đoàn Kết, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách.
Phát hiện cháu gái sinh năm 2005, người cùng xã đang đi xe máy một mình.
Đối tượng đã lập tức bám theo và lợi dụng đêm tối tới chỗ vắng người qua lại.
Định đã vượt lên xe làm nạn nhân ngã xuống rồi lập tức lao vào dùng vũ lực để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Nạn nhân đã ra sức chống cự và kêu cứu.
Do nạn nhân đã về gần nhà nên người nhà phát hiện hô hoán hàng xóm cùng nhiều người bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, Định đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra.
Tại các tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 28 ngày 25 tháng 5 năm 2000.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Tài liệu điều tra ban đầu xác định đối tượng đã.
dụng sim điện thoại không chính chủ gồm chín trăm sáu mươi một tám trăm bốn mươi hai năm trăm tám mươi năm chín trăm tám mươi sáu bốn trăm linh ba bảy trăm sáu mươi ba chín trăm bảy mươi bốn tám trăm linh chín sáu trăm chín mươi bốn chín trăm mười một năm trăm năm mươi hai chín trăm bốn mươi một chín trăm mười bốn ba trăm năm mươi một bảy trăm sáu mươi năm chín trăm mười bốn tám trăm linh sáu ba trăm năm mươi tám chín trăm bốn mươi ba năm trăm mười ba chín trăm mười bảy
Để gọi điện xưng tên là Tuấn Hùng Dũng, giả danh là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy quản lý địa bàn, yêu cầu.

Tụ điểm đánh bạc được tổ chức tại một nhà dân ở phường Nguyễn Nghiêm.
Với 22 đối tượng tham gia, tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm trên 50 triệu đồng, hai con gà đá, 15 xe máy, nhiều tịch ghi số tiền mà các đối tượng khai là thỏa thuận để đánh bạc, nhiều điện thoại di động và tăng vật khác.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.